Để bảo vệ khách hàng không bị làm phiền bởi những tin nhắn hay cuộc gọi rác.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2020, các doanh nghiệp viễn thông đã triển khai nhiều biện pháp kỹ thuật.
Để phát hiện và ngăn chặn cuộc gọi, tin nhắn rác.
Theo số liệu của Cục Viễn thông, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Sau hơn 3 tháng triển khai, các nhà mạng viễn thông Viettel, VNPT, Mobifone.
Đã thực hiện ngăn chặn được hơn 34.000 thuê bao phát tán cuộc gọi rác.
Các doanh nghiệp viễn thông lớn như Viettel, Vinaphone, Mobile Phone.
Đều đã hoàn thiện xây dựng hệ thống phát hiện và ngăn chặn cuộc gọi rác.
Bằng công nghệ dữ liệu lớn, trí tuệ nhân tạo và học máy.
Nhà mạng sẽ chặn thuê bao thực hiện các cuộc gọi đáp ứng 5 tiêu chí của Cục Viễn thông.
Về xác định cuộc gọi rác.
Năm tiêu chí bao gồm số lượng cuộc gọi bất thường, tần suất cuộc gọi, khoảng cách giữa các cuộc gọi.
Độ dài cuộc gọi, phản hồi của người dùng di động đối với các cuộc gọi nghi ngờ là cuộc gọi rác.
Theo thống kê từ tháng 7 năm 2020 đến nay, các nhà mạng khóa chiều gọi đi hơn 34.700 thuê bao.
Chỉ riêng tháng 9 năm 2020, các nhà mạng đã khóa 16.288 thuê bao.
Trong đó Viettel là 10.958 thuê bao, Vinaphone 4.279 thuê bao.
Mobile Phone 824 thuê bao, iTelecom 227 thuê bao.
những nội dung tin nhắn như thế này sẽ được nhà mạng gửi đến cho người dùng khi nghi ngờ có hành vi bất thường về cuộc gọi
những nội dung tin nhắn như thế này sẽ được nhà mạng gửi đến cho người dùng khi nghi ngờ có hành vi bất thường về cuộc gọi
Sau 3 tháng mới chỉ có 5 bảy người dùng điện thoại.
Xác thực với nhà mạng việc có phải cuộc gọi là rác hay không.
Chúng tôi đã cùng với nhà mạng phát triển hệ thống và đã xác định tập thuê bao.
Nghi ngờ phản giáp rất là rộng.
Tuy nhiên là để có thể chặn triệt để thì cần phải có sự đồng hành của người dùng.
Thông qua việc người dùng xác nhận tin nhắn trả lời hoặc trả lời điện thoại.
Chăm sóc khách hàng để xác nhận đó có phải là thuê bao phát tán rác hay không.
Hiện nay Việt Nam có gần 130 triệu thuê bao di động trên tổng số 96 triệu dân.
Như vậy, trung bình mỗi người dân sở hữu 1,3 thuê bao di động.
Xử lý căn bản các loại rác viễn thông, phát triển hạ tầng, thiết bị 5G.
Tiến tới thương mại hóa công nghệ này ngay trong năm hai nghìn hai mươi.
Là những mục tiêu lớn của ngành thông tin và truyền thông trong nửa cuối năm 2023.